Ga Sài Gòn vừa thông báo tăng cường 37 chuyến tàu phục vụ hành khách đi lại dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Kèm với đó là kế hoạch điều chỉnh giảm giá vé cho nhiều đối tượng khách hàng.
Ngoài các chuyến tàu khách hoạt động mỗi ngày, dịp lễ 2 tháng 9, ga Sài Gòn sẽ chạy thêm 37 chuyến với khoảng 17.000 chỗ.
Trường hợp lượng khách tăng cao, đơn vị chủ quản sẽ tiếp tục bổ sung.
Hiện mỗi ngày tổ chức chạy 5 đôi tàu khách thống nhất giữa ga Sài Gòn đến Hà Nội và ngược lại.
Bên cạnh đó còn các tàu khách khu đoạn đi các tỉnh miền Trung.
Dịp cuối tuần, khi lượng khách thường tăng cao, đường sắt Sài Gòn sẽ chạy thêm các đoàn tàu đi một số ga về Phan Thiết.
Nha Trang, Quy Nhơn, Quảng Ngãi, Đà Nẵng.
Việc bán vé đang áp dụng bằng nhiều hình thức như qua website hoặc bán vé tại nhà ga, các đại lý, qua các ứng dụng ví điện tử.
Hiện đường sắt Sài Gòn đang áp dụng nhiều hình thức giảm giá vé đối với hành khách là đối tượng chính sách, học sinh sinh viên, trẻ em.